Với vai trò tuyến đầu tham gia phòng chống dịch Covid-19, những ngày qua lực lượng công an nhân dân đã sát cánh cùng lực lượng y tế và các ngành chức năng trên địa bàn tỉnh Phú Thọ căng mình làm nhiệm vụ tại các điểm chốt.
Với quyết tâm đó chính là đẩy lùi chiến thắng dịch bệnh COVID-19, các cán bộ chiến sĩ đã không quản ngại khó khăn, gian khó, chấp nhận rủi ro, đêm ngày bám chốt, bám địa bàn nhằm có thể kiểm soát chặt chẽ người và phương tiện đi vào tỉnh Phú Thọ.
Và ngay sau đây sẽ là ghi nhận của truyền hình Công an Nhân dân.
Thời tiết nắng nóng, khói bụi, môi trường làm việc luôn tiềm ẩn nguy cơ cao lây lan dịch bệnh covid mười chín.
Thế nhưng từ nhiều tuần nay, cán bộ chiến sĩ các đơn vị thuộc lực lượng công an tỉnh Phú Thọ vẫn có mặt 24 trên 24 giờ tại 37 chốt kiểm soát dịch bệnh ra vào tỉnh.
Với dụng cụ bảo hộ duy nhất chỉ là khẩu trang y tế thông thường, lực lượng công an làm nhiệm vụ tại các chốt kiểm soát đã vượt nắng, thắng mưa.
Luôn sát cánh cùng lực lượng y tế, quân đội và các.
Ngành chức năng trong cuộc chiến chống dịch bệnh COVID-19 xâm nhập vào địa bàn tỉnh Phú Thọ.
Thời tiết nắng nóng, lưu lượng phương tiện đông nhưng mà các lực lượng vẫn đã cố gắng phân luồng giao thông đảm bảo an ninh trật tự.
Và cố gắng hết sức có thể để cho nhân dân thuận tiện về việc khai báo và tránh để gây ùn tắc và đảm bảo an ninh trật tự.
trước diễn biến ngày càng phức tạp của dịch bệnh covid mười chín
Ủy ban nhân dân tỉnh Phú Thọ đã ra quyết định thành lập 21 chốt kiểm soát phòng chống dịch covid mười chín.
Tại các cửa ngõ giao thông ra vào tỉnh, gồm các lực lượng công an, y tế, quân đội, thanh tra giao thông.
Nhằm kiểm soát chặt chẽ người và phương tiện vào địa bàn tỉnh.
Cùng với đó, Ủy ban nhân dân các huyện thành thị trên địa bàn tỉnh Phú Thọ cũng thành lập 16 chốt kiểm soát dịch covid mười chín.
Tại các bến đò, đường mòn, lối mở.
Công an tỉnh đã thành lập 202 tổ tuần tra lưu động.
Mỗi ngày có gần 400 lượt cán bộ chiến sĩ tham gia tuần tra kiểm soát khép kín địa bàn nhằm đảm bảo an.
Ninh trật tự phòng chống dịch COVID-19. Lực lượng công an phường đã tăng cường làm nhiệm vụ ở các chốt này thường xuyên là gần như là 24 trên 24 giờ. Cái mục tiêu là đảm bảo an ninh trật tự và kiểm soát được cái lượng người phương tiện vào thành phố Việt Trì. Phân công các đồng chí ra trạm chốt ở bên đò.
Thành lập chốt kiểm soát 24/24 đối với những công dân khi người ta có cái phiếu xét nghiệm về âm.
Tính thì chúng tôi sẽ cho đi qua cái bến đò này.
Còn nếu những người ta không chưa có xét nghiệm âm tính, chúng tôi yêu cầu coi như xét nghiệm âm tính tại coi như là bến đò này.
Với tinh thần vì nước quên thân, vì dân phục vụ.
Mỗi cán bộ chiến sĩ công an là một chiến sĩ tiên phong trên mặt trận tuyến đầu phòng chống dịch covid mười chín.
Cán bộ chiến sĩ lực lượng công an tỉnh Phú Thọ sẽ phát huy những kết quả đã đạt được.
Trong công tác bảo đảm an ninh trật tự và phòng chống dịch bệnh covid mười chín.
Không ngừng nỗ lực khắc phục khó khăn.
Hoàn thành tốt mọi nhiệm vụ được giao.
Xứng đáng là điểm tựa tinh thần, là chỗ dựa vững chắc của nhân dân trong cuộc chiến phòng chống dịch bệnh.